Đem lại lợi ích cho người dân thì cái sự phát triển và tăng trưởng đó nó không có ý nghĩa. Để phát triển bền vững thì tăng trưởng kinh tế phải gắn với giảm nghèo và công bằng xã hội.
Bảo đảm để mọi người dân đều được hưởng thụ ngày một tốt hơn những thành quả của sự nghiệp đổi mới.
Thưa quý vị, trong suốt 75 năm hình thành và phát triển.
Văn nghệ dân tộc thiểu số đã thực sự góp phần quan trọng vào đời sống văn nghệ nước nhà.
Với một sắc điệu không thể trộn lẫn.
Đặc biệt với đề tài cách mạng và kháng chiến.
Đó còn là những góc nhìn riêng mang giá trị thẩm mỹ, tâm tư tình cảm của chính những văn nghệ sĩ.
Là người đồng bào dân tộc thiểu số qua các thời kỳ lịch sử.
Tất cả tạo nên một dòng chảy khác lạ và độc đáo.
Là tiếng nói tâm hồn, tình cảm và trí tuệ của cộng đồng các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Văn học dân tộc thiểu số đã thể hiện lòng biết ơn sâu sắc.
Cùng lòng tin yêu mãnh liệt và sự lãnh đạo của Đảng.
Đã phản ánh một cách trung thực, sinh động.
Hiện thực cuộc sống cùng những khát vọng ước mơ của các đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong các giai đoạn phát triển của đất nước.
Văn học nghệ thuật các dân tộc thiểu số là một bộ phận cấu thành của văn nghệ của cả nước.
Và đã và đang và sẽ đóng góp bằng đội ngũ và bằng tác phẩm của mình.
Với những tên tuổi rất sáng giá và với những tác phẩm.
Đã và đang phục vụ hết sức đắc lực cho sự nghiệp đổi mới và xây dựng đất nước của chúng ta.
Trong suốt 75 năm với ba cuộc chiến tranh xâm lược bảo vệ Tổ quốc.
Đã có biết bao nhà văn dân tộc thiểu số khoác áo lính, trực tiếp cầm súng chiến đấu.
Trong đó có nhiều nhà văn dân tộc thiểu số ngã xuống, không thể tiếp tục sự nghiệp sáng tác của mình.
Những nhà văn dân tộc thiểu số hôm nay, họ đã góp một tiếng nói quan trọng trong đời sống văn học của dân tộc.
Góp phần làm phong phú, giàu có hơn bản sắc văn hóa dân tộc.
Trong nền văn học Việt Nam thời kỳ hội nhập quốc tế.
Và cái đề tài này nó đã thể hiện được những cái sự quan tâm, sự chia sẻ và sự hy sinh của đồng bào dân tộc thiểu số.
Mà được văn nghệ sĩ diễn tả bằng những cái thể loại văn học nghệ thuật.
Và từ đó thì sẽ có những cái tác phẩm sẽ lưu lại và đưa họ có một cái tầm nhìn sâu sắc hơn.
Và họ sẽ yêu những cái tác phẩm văn học cũng như tác.
Và đồng thời thông qua đó họ sẽ cũng yêu thương và cố gắng giữ gìn cái bản sắc dân tộc của mình hơn.
Cách mạng đã khai sinh ra và vun đắp một nền văn học đa sắc màu của các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Trong giai đoạn lịch sử mới của đất nước, văn học dân tộc thiểu số sẽ tiếp tục theo sát từng bước đi của cách mạng Việt Nam.
Vẫn một lòng hướng về Đảng, về Chủ tịch Hồ Chí Minh đã lựa chọn và dẫn.

thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước và tiếp theo chương trình
Mời quý vị theo dõi những tin tức quốc tế qua phần trình bày của biên tập viên Thanh Huyền.
Vâng, xin cảm ơn chị Khánh Thư.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin GMT +7.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.
Nếu Anh không thay đổi quan điểm và đưa ra nhượng bộ trong 48 giờ tới.
EU sẽ rút lui khỏi các đàm phán đang bế tắc hiện nay.
Phía Liên minh châu Âu cảnh báo đã chuẩn bị kỹ lưỡng cho kịch bản không thỏa thuận với Anh giai đoạn hậu Brexit.
6 ngày nữa là hết thời hạn quá độ Brexit và dù diễn biến sắp tới ra sao.
Phía châu Âu cũng kiên quyết không chấp nhận các điều khoản tổn hại đến thị trường chung.
Phản ứng trước các tuyên bố cứng rắn từ phía EU.
Chánh văn phòng nội các Anh Michael Gove cho biết để đạt được thỏa thuận.
Phía EU cũng cần phải có các bước đi nhượng bộ.
Trong đó đặc biệt phải lưu ý rằng nước Anh đã bỏ phiếu để lấy lại quyền kiểm soát.
Nên EU sẽ không thể áp đặt các quy định của mình cho Anh.
Vẫn còn ba vấn đề có thể làm nên sự khác biệt giữa việc có thỏa thuận và việc không có thỏa thuận.
Đó là điều kiện cạnh tranh công bằng về quản trị và vấn đề nghề cá.
Mỹ tạm thời yêu cầu người nước ngoài đến từ 23 quốc gia đang phát triển.
Phải nộp 15.000 đô la Mỹ khi xin cấp thị thực nhập cảnh nước này.
Chương trình thí điểm này có hiệu lực.
Từ ngày 24 tháng 12 tới và có thời hạn 6 tháng.
Cơ quan nhập cảnh và hải quan Mỹ sẽ thu số tiền 15.000 đô la Mỹ nếu người được cấp thị thực.
Không chứng minh được rằng họ đã rời khỏi Mỹ đúng thời hạn thị thực.
Theo một thông báo của chính phủ Mỹ, chương trình này nhằm trang trải chi phí.
Cho việc trục xuất người nước ngoài ở lại Mỹ quá hạn thị thực.
Phần lớn là những người đến từ các quốc gia châu Phi.
Trong đó có Sudan, Cộng hòa Dân chủ Congo.
Quy định nộp tiền này không ảnh hưởng đến sinh viên hoặc khách du lịch.
Từ những quốc gia phát triển được miễn thị thực nhập cảnh Mỹ.
Số ca mắc COVID-19 tại nước này là những người ở độ tuổi 20 và nhiều người trong số đó không có triệu chứng.
Khoảng 70% học sinh mắc COVID-19 trong tháng 11 này là lây nhiễm.
Từ những thành viên khác trong gia đình.
Kỳ thi đại học năm nay tại Hàn Quốc dự kiến diễn ra vào ngày 3 tháng 12 tới.
Chính phủ Philippines dự kiến trong vòng 2 đến 3 năm sẽ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Cho từ 60 đến 70% người dân nước này, tức là chỉ có thể tiêm phòng.
Cho khoảng từ 20 đến 30 triệu người mỗi năm.
Theo ước tính ban đầu có 73 tỷ peso, tương đương với 1,51 tỷ đô la Mỹ.
Chi cho hoạt động này sẽ được Ngân hàng Thế giới, Ngân hàng Phát triển châu Á.
Cung cấp dưới hình thức cho vay tín dụng.
Số tiền này không chỉ dùng để mua hai liều vaccine bắt buộc cho mỗi người dân.
Mà còn để trang trải các chi phí bổ sung.
Hiện Philippines đã thảo luận vấn đề cung cấp vaccine ngừa COVID-19.
Với Nga, Trung Quốc, Mỹ, Anh, Australia và Ấn Độ.
Vừa ký thỏa thuận đóng góp 1 triệu đô la Mỹ cho Liên minh đổi mới sáng tạo.
Sẵn sàng cho dịch bệnh, sáng kiến phát triển vaccine lớn nhất toàn cầu.
Và đóng vai trò quan trọng trong cuộc đua phát triển vaccine ngừa COVID-19.
Sáng kiến này được thành lập vào năm hai nghìn.
Và đã nhận được sự ủng hộ của quỹ Bill and Melinda Gates.
Quỹ Wellcome Trust và một số quốc gia trong đó có Na Uy, Nhật Bản, Anh.
Cũng như Liên minh châu Âu.
Trong quan hệ đối tác với Indonesia.
Liên minh đã chọn công ty dược phẩm quốc doanh Biopharma.
Tham gia sản xuất vaccine ngừa covid mười chín.
Sau khi có kết quả thẩm định tích cực.
Thưa quý vị.
Châu Á từng được ví.
Như một thành trì trước Covid-19.
Nay lại đang phải đối mặt với làn sóng đại dịch thứ ba.
Số ca nhiễm mới trung bình tại Nhật Bản, Hàn Quốc và Hồng Kông, Trung Quốc.
Gần đây lần lượt là 2.000 ca, 300 ca và 73 ca.
Trong khi Mỹ đang ghi nhận hơn 150.000 ca mỗi ngày.
Tuy nhiên thì tỷ lệ lây nhiễm này vẫn đủ cao.
Để gióng lên hồi chuông cảnh báo về mối nguy hiểm do đại dịch.
Đặc biệt ở nơi nhiều người cao tuổi như Nhật Bản.
Và trong bối cảnh thời tiết lạnh hơn khi mùa đông đã đến.
Để giải cứu nền kinh tế khỏi sự lao dốc kỷ lục.
Chính phủ Nhật Bản đã tiến hành các chương trình trợ cấp du lịch và ăn uống.
Lần lượt vào tháng 7 và tháng 10.
Trong đó hoàn trả cho người tiêu dùng tới một nửa chi phí.
Vé máy bay, khách sạn, nhà hàng và những khoản chi khác.
Chiến lược mang tên Go to Travel, tạm dịch hãy đi du lịch.
Đã giúp hồi sinh đáng kể các ngành công nghiệp sa sút vì đại dịch.
Nhưng cũng tạo điều kiện để Covid-19 len lỏi vào những ngóc ngách mới trên đất nước.
Vào hôm 23 tháng 11 vừa qua.
Thống đốc Hokkaido và Osaka đã tuyên bố sẽ rút các thành phố thủ phủ của họ.
Khỏi chương trình trợ cấp, quyết định đã được chính phủ trung ương chấp thuận vào hôm sau.
Rõ ràng việc di chuyển của người dân đang tác động đến tình trạng gia tăng số ca nhiễm covid mười chín.
Theo quan sát của chúng tôi, virus lây lan trong lúc mọi người ra ngoài ăn uống.
Sau đó được đưa về các hộ gia đình nơi có thành viên cao tuổi của gia đình.
Đối tượng mà khả năng miễn dịch thấp hơn.
Tại Hàn Quốc.
Đất nước được ca ngợi là hình mẫu chống dịch hiệu quả.

Tuy nhiên, do đánh giá làn sóng COVID-19 thứ hai đã được kiểm soát.
Chính phủ quyết định nới lỏng các quy tắc giãn cách xã hội từ tháng trước.
Chỉ trong 2 tuần qua, hơn 60 cụm dịch xuất hiện khắp đất nước.
Bao gồm tại trường học, căn cứ quân sự và nhà thờ.
Sự lây nhiễm từ hai làn sóng đầu tiên để lại những nguy cơ còn kéo dài trong cộng đồng.
Chúng sẽ bùng phát khi các quy tắc giãn cách xã hội được dỡ bỏ mà không có sự chuẩn bị.
Thích hợp, khác với tình trạng lây lan xuất phát từ một vài cụm dịch lớn như trước đây.
Làn sóng thứ ba bao gồm hàng chục cụm nhỏ, khó truy vết hơn.
Còn tại Hồng Kông, Trung Quốc, một cụm dịch bắt nguồn từ các câu lạc bộ khiêu vũ.
Đã phá vỡ thành tích không ghi nhận hoặc ít ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng suốt nhiều tuần qua.
Đây là một trong những cụm dịch lớn nhất từng xuất hiện ở Hồng Kông, Trung Quốc.
Với hơn 130 ca nhiễm đã được báo cáo.
video và hình ảnh của hồng kông trung quốc
Hình ảnh tại các câu lạc bộ khiêu vũ cho thấy người dân hoàn toàn không tuân thủ những quy định phòng dịch.
Có vẻ làn sóng lây nhiễm mới sẽ khá nghiêm trọng.
Giới chuyên gia nhận định tâm lý mệt mỏi vì đại dịch là một yếu tố quan trọng.
Dẫn đến sự xuất hiện của làn sóng COVID-19 thứ ba.
Sau nhiều tháng chung sống với các lệnh hạn chế, kết hợp với tình hình có vẻ đã được kiểm soát một thời gian.
Người dân dần trở nên lơi lỏng với những quy tắc, chán nản vì phải ở nhà.
Và thờ ơ trước nguy cơ gặp rủi ro.
Tâm lý thờ ơ ngày càng nguy hiểm khi dịch cúm đang dần đến đỉnh điểm.
Khiến các giường bệnh không còn chỗ trống.
Bên cạnh đó, những sai lầm về chính sách cũng khiến virus thừa cơ lây lan rộng hơn.
Sự phát triển không thể lường trước của làn sóng COVID-19 thứ ba.
Báo hiệu một mùa đông thậm chí khắc nghiệt và khó khăn hơn.
Những biện pháp kiểm soát của chúng tôi dựa vào sự thay đổi hành vi tự nguyện.
Việc thuyết phục người dân thay đổi ngày càng khó khăn.
Ngay cả khi số ca nhiễm covid mười chín mới cao hơn.
Nhiều so với tháng 3 và tháng 4, mọi người vẫn tỏ ra khá thoải mái.
Lo ngại làn sóng thứ ba thậm chí có thể còn tồi tệ hơn những đợt bùng phát trước đây.
Các chính phủ đã ngay lập tức thắt chặt các biện pháp để ngăn chặn đại dịch.
Giới chức thủ đô Seoul của Hàn Quốc đã yêu cầu đóng cửa quán bar và hộp đêm.
Hạn chế dịch vụ dùng bữa trong nhà hàng và quán cà phê.
Sau khi quyết định nới lỏng hạn chế trước đó được cho là nguyên nhân khiến COVID-19 lây lan trở lại.
Đặc khu Hồng Kông Trung Quốc cũng đóng cửa các quán bar và hộp đêm.
Vài ngày sau khi giới chức hoãn việc khởi động bong bóng du lịch với Singapore.
Một hình thức thử nghiệm rất được mong đợi.
Nhưng có lẽ chỉ nỗ lực từ phía chính phủ sẽ là không đủ.
Chính tinh thần trách nhiệm với sức khỏe của bản thân và cộng đồng từ phía mỗi người dân.
Mới là vũ khí hiệu quả nhất trong cuộc chiến với COVID-19.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái, chào tạm biệt.